Thưa quý vị, do ảnh hưởng của gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên tại Bắc Bộ về chiều tối chỉ có mưa vài nơi.
Còn ban ngày thì có nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Lưu ý riêng tại một số tỉnh thuộc Tây Bắc như Lai Châu hay Điện Biên.
Vẫn có thể xảy ra mưa rào và rông vào đêm và sáng.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với gió giật mạnh.
Với các tỉnh Trung Bộ, do tác động chắn của dãy Trường Sơn.
Nên suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Có nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Con Cuông của Nghệ An.
Hay Nam Đông của Thừa Thiên Huế có thể đạt ở mức là trên 39 độ.
Nắng nóng gay gắt, độ ẩm không khí giảm thấp cộng thêm hiệu ứng phơn.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Nên người dân cần hạn chế các hoạt động ngoài trời vào thời điểm trưa chiều.
Để bảo vệ sức khỏe.
Phần còn lại, khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì cũng có nắng nóng nhưng mức nhiệt thấp hơn đôi chút.
Chỉ ở mức là 33 ba mươi sáu độ.
Cần lưu ý là về chiều tối tại Trung Bộ vẫn có mưa rào và rông vài nơi.
Những cơn mưa rông xảy ra sau ngày nắng nóng rất dễ gây ra tô lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vì vậy người dân cần đề cao cảnh giác.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên sẽ có mưa rào rải rác vào lúc chiều tối.
Lưu ý riêng tại khu vực Nam Bộ thì có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu tập trung về chiều tối.
Còn ban ngày thì trời còn nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ban trưa tại khu vực Nam Bộ là 31 ba mươi ba độ.
Còn tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Đến với tin tức về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày 3 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Và khoảng 21,4 độ vĩ Bắc, 113,6 độ kinh đông.
Ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Cách Hồng Kông của Trung Quốc khoảng 120 km về phía nam tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chậm.
Theo hướng đông đông bắc và có khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Ở vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rông.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới có gió mạnh cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Ở vùng biển từ Bình Định cho đến Cà Mau.
Khu vực Biển Đông bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi, phổ biến ít mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 27 đến 37 độ.